Sáng nay mùng 3 tháng 12, Ban thi đua khen thưởng tỉnh Đồng Nai đã tổ chức lễ trao tặng bằng khen đột xuất của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai cho bà Thạch Thị Tha, 47 tuổi, quê tỉnh Trà Vinh, vì đã có hành động đáng quý bảo vệ tài sản của người khác và tìm người trả lại 100 triệu đồng.
Tại buổi lễ, đại diện Ban thi đua khen thưởng tỉnh Đồng Nai đã biểu dương hành động cao đẹp mang đầy ý nghĩa của bà Thạch Thị Tha, đồng thời trao tặng bằng khen đột xuất của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai cùng số tiền khen thưởng gần 7 triệu đồng.
Ngoài ra, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Biên Hòa và Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Bửu Hòa cũng đã tặng giấy khen và khen thưởng đột xuất cho bà Tha với số tiền gần 5 triệu đồng.
Trước đó ngày 28 tháng 11, trong lúc đi chợ, bà Tha thấy hai người phụ nữ vừa rời.
Ngân hàng gần chợ Bửu Hòa có đánh rơi một bịch ni lông, bà nhanh chóng đến nhặt.
Khi phát hiện trong bịch có số tiền lớn, bà Tha lập tức mang đến công an phường Bửu Hòa nhờ tìm người đánh rơi trao lại.